Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 60 Quốc khánh nước Cộng hòa Madagascar, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng đến Tổng thống nước Cộng hòa Madagascar Andry Rajoelina.
Cùng ngày, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Ngoại giao nước Cộng hòa Madagascar.
Cũng trong ngày hôm nay, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã gửi điện mừng đến Tổng thống nước Cộng hòa Djibouti Ismail Omar Guelleh.
Nhân dịp kỷ niệm lần thứ 43 ngày Quốc khánh nước Cộng hòa Djibouti.
Cùng với đó, thì Phó Thủ tướng Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Phạm Bình Minh cũng đã gửi điện mừng đến Bộ trưởng Ngoại giao và Hợp tác Quốc tế nước Cộng hòa Djibouti.